Phát biểu tại hội nghị tổng kết năm 2019 và triển khai nhiệm vụ năm 2020 của Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN diễn ra vào sáng nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhận định với đặc điểm thời tiết cực đoan diễn ra trên cả nước khiến các hồ chứa nước khô hạn.
Là điều báo động thiếu nguồn dẫn đến thiếu điện trong năm 2020 và những năm tiếp theo.
Thủ tướng cho rằng các dự án cung ứng điện chậm tiến độ gặp khó khăn, dẫn tới nguy cơ thiếu điện trong những năm tới.
Giả soát 60 dự án nguồn điện có công suất lớn trên 200 MW, dự kiến đưa vào vận hành giai đoạn đến năm 2030.
Thì có đến 35 dự án đang triển khai với tổng công suất 39 MW chậm tiến độ. Trong đó EVN có 7 dự án. Các đồng chí đã cố gắng.

Suất giải phóng cái này thì lãng phí xã hội và chúng ta chưa làm tốt. Tôi có hỏi là anh Thành bên Nhân, bây giờ các ông làm.
Các đồng chí phải làm đi.
Mà nếu không làm được thì công chí đề xuất áp dụng thí điểm Bộ Chính trị, Thủ tướng đã đồng ý công chí để tư nhân họ làm.
Vì theo luật điện lực điều 2.
Khoảng 4 gì đó, cái đó là nhà nước độc quyền về phân phối điện, trong đó cả đường dây.
Vậy chúng ta cho áp dụng cơ chế này nếu các chứ không làm.
Thủ tướng yêu cầu ngành điện cần quản lý tốt hơn để tăng năng suất lao động.
Việc thực hiện lộ trình tăng giá điện vừa qua đã gây phản ứng của nhân dân.
Thủ tướng cho rằng do truyền thông, thông tin của ngành điện còn chậm đổi mới.
Vì sao có giá bậc thang về điện tiêu dùng?
Vì sao mà cao tháng 3, tháng 4, tháng 5 là ghép lại như thế mà trong khi mà như vân vân vân.
Đặc biệt là những cái thông tin, ví dụ công chí nói chưa tính được giá thành mà đã tính được giá bán.
Người dân thắc mắc cái đấy không?
Cho nên vừa rồi các ông xin ý kiến tôi có đưa vấn đề ra Quốc hội không? Tôi chưa được.
Chưa thể đưa vấn đề ra được để mà tạo nên phản ứng phức tạp.
Nhưng mà năm nay chúng ta phải khắc phục.
Những vấn đề về giá điện này một cách công khai minh bạch.
Tôi nói đại loại là nói chung giá điện Việt Nam như thế là cái giá điện vừa rồi là công bố là đúng, không là sai đâu.
Là cần thiết.
Bởi vì mình hội nhập không thể thấp chân được như vậy.
Thủ tướng cho rằng phát triển điện phải đi trước một bước.
Sắp tới sẽ thông qua quy hoạch điện lực, nhất là tổng sơ đồ 8, cũng như chiến lược năng lượng, chiến lược phát triển ngành điện.
Trong lúc hạn hán thiếu nước ở miền Bắc, miền Trung, hạn hán ở miền Nam.
Thì EVN càng phải thể hiện vai trò chủ đạo, nhiệm vụ bảo đảm cung cấp điện, vận hành an toàn hệ thống điện.
Có phương án ứng phó với tình hình khô hạn, nắng nóng, nhu cầu điện tăng cao.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Công Thương, Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Phối hợp với EVN và các tập đoàn lớn trong điều hành tốt than và khí cho việc cung ứng điện.
Với quan điểm nếu thiếu khí thì phải ưu tiên cho sản xuất điện.
Bộ Công Thương cần đôn đốc các dự án bot đã ký hợp đồng.
Và đẩy nhanh tiến độ đàm phán các dự án bot đã có chủ trương.
Tại hội nghị, Thủ tướng trao huân chương lao động cho các cá nhân có thành tích xuất sắc trong sản xuất điện.